Vải thiều là loại quả được coi là chủ chốt và là thế mạnh của huyện Lục Ngạn.
Tuy nhiên, việc phát triển ồ ạt loại quả này thời gian qua đã dẫn đến giá trị và chất lượng vải giảm sút, không đồng đều.
Vì vậy địa phương đã có chủ trương chuyển đổi những diện tích trồng vải không hiệu quả sang cây có múi cho thu nhập cao hơn và mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là mô hình trồng cây ăn quả đã được chuyển đổi từ vải sang cam của gia đình anh Nguyễn Thành Long.
Trú tại thôn Kép 1, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Với tổng diện tích vườn là 8 sào, trong đó 3 sào đã được chuyển từ trồng vải sang cam, hiện cho thu nhập gần 150 triệu một năm.
Theo chia sẻ của gia đình, ba sào cam này cho hiệu quả kinh tế bằng một mẫu trồng vải.
Và khi thu hoạch cam, người nông dân cũng đỡ vất vả hơn. Ví dụ mình trồng một sào cam này được khoảng 1,5 tấn, nhưng một sào vải nó chỉ được 5 tạ này. Mình mới chuyển đổi cây cam để trồng. Thì cái thị trường bán ra.
Cây vải thiều với yêu cầu nhiều nước, thời tiết lạnh mới có thể phát triển và đậu nhiều quả.
Thế nhưng những năm gần đây thời tiết ngày càng trở nên khắc nghiệt, nhiều diện tích trồng vải đã cho năng suất kém.
Đến mùa đơm hoa đậu trái nhưng cây cũng chỉ lác đác vài quả trên cành.
Chính vì vậy, khi địa phương có chủ trương chuyển đổi cây trồng.
Phát triển mạnh cây có múi, không chỉ gia đình anh Long.
Nhiều hộ gia đình trồng vải tại Lục Ngạn, Bắc Giang đã thực hiện chuyển đổi diện tích trồng vải kém hiệu quả.
Sang trồng các loại cây như cam, bưởi. Cái vải thì mấy năm vừa rồi thì.
Nói chung là cái diện tích cho nó nhiều cho nên là giá cả nó cũng không được nhiều. Thế như vậy là chuyển đổi cây trồng sang cây có múi thì nó được giá hơn. Tôi thì trồng vải mấy chục năm rồi thì nhưng mà phá đi thì hơi tiếc.
Thế nhưng mà thực tế là bây giờ nó nhiều quá rồi.
Như vậy là thu hoạch, như vậy là giá cả nó không được giá lắm.
Như vậy là chúng tôi quyết định là phá đi một nửa, còn một nửa nên để lại.
Mặc dù nhiều hộ gia đình tại Bắc Giang rất tiếc khi phải phá bỏ loại cây đã gắn bó và nâng cao kinh tế của người dân Lục Ngạn hàng chục năm nay để chuyển sang giống cây khác.
Nhưng với việc chuyển đổi diện tích trồng vải không phù hợp sang giống cây khác đem lại năng suất, giá trị cao hơn.
Sẽ góp phần ổn định đời sống của người dân.